Tối qua, một đám cháy lớn đã bùng phát tại xưởng làm mây che đan có diện tích hàng trăm mét vuông ở xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Ngọn lửa sau đó đã nhanh chóng lan sang xưởng làm đệm mút kế bên.
Theo đó, vào khoảng 18 h 10 phút cùng ngày, vụ cháy xuất phát tại xưởng làm mây che đan ở thôn Phương Quan, xã Vân Côn, huyện Hoài Đức.
Rồi lan nhanh sang xưởng làm đệm mút kế bên bùng phát thành đám cháy lớn.
Đến khoảng 21 h 40 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người và nguyên nhân đang được điều tra làm rõ.